Sở Công Thương tỉnh Bình Thuận cho biết do phía Trung Quốc tiếp tục thực hiện nghiêm ngặt các biện pháp kiểm soát dịch COVID-19.
Khiến cho hiệu suất thông quan tại các cửa khẩu đường bộ trên địa bàn tỉnh Lạng Sơn đang rất khó khăn.
Giá thanh long cao nhất hiện nay chỉ bán được khoảng 2.000 đồng một kg, như vậy thì người nông dân lỗ trắng 8.000 đồng một kg.
Hiện thanh long của nông dân đang chín đầy vườn nhưng không có người mua do tình hình xuất qua thị trường Trung Quốc quá khó khăn.
Nhiều nông dân đã chặt bỏ trái, phá vườn.
Theo Hiệp hội Thanh long Bình Thuận, từ nay đến cuối mùa trái vụ tháng 6 năm 2022, Bình Thuận có khoảng 300.000 tấn thanh long chờ tiêu thụ.
Nếu các cửa khẩu vẫn bị tắc, giá bán thanh long tại vườn không được cải thiện, nông dân Bình Thuận sẽ thiệt hại hàng ngàn tỷ đồng và hậu quả về lâu dài càng nặng nề hơn.